Cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Trị đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng đang vận chuyển số lượng lớn pháo lậu.
Vào lúc khoảng 4 giờ sáng nay trên quốc lộ 9 đoạn qua xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng truy đuổi chiếc ô tô chạy hướng Lao Bảo, thành phố Đông Hà và bắt giữ hai đối tượng.
Gồm Thái Bá Hiền sinh năm 1982 và Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1988, cùng trú tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có 40 hộp pháo nổ với 1.500 quả pháo.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận một số pháo nói trên tại thị trấn Lao Bảo để đưa ra Hà Tĩnh bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.